Thời điểm này vải quả tươi từ tỉnh Bắc Giang chuẩn bị bước vào chính vụ.
Lượng vải quả xuất khẩu qua cửa khẩu Tân Thanh đang tăng lên từng ngày.
Đáng chú ý, giá vải quả xuất khẩu qua cửa khẩu Tân Thanh hiện cũng đang ở mức khá cao.
Theo các thương lái, vải quả xuất khẩu sang Trung Quốc qua cửa khẩu Tân Thanh đang được giá cao.
giao động từ 22 đến 25 đồng một kg.
Điều đáng mừng là vải quả xuất khẩu sang Trung Quốc qua cửa khẩu Tân Thanh được tiêu thụ khá tốt.
Hàng sang tới đâu bán hết tới đó.
Theo Tri cục Hải quan Tân Thanh, từ đầu vụ đến nay đã có khoảng trên 13.500 tấn vải quả tươi được xuất sang Trung Quốc.
Kim ngạch xuất khẩu ước đạt trên 3,5 triệu đô la Mỹ.
Việc tiêu thụ thuận lợi sang thị trường Trung Quốc đang là tín hiệu tích cực đối với mặt hàng vải quả tươi.
Đặc biệt là đối với vùng trồng vải, khi mà ước lượng vải quả chính vụ năm nay tại đây có thể đạt sản lượng lên đến khoảng 115.000 tấn.